Qua công tác nghiệp vụ, công an tp Huế đã phát hiện và bắt giữ Trần Ngọc Đạt.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, có hành vi tàng trữ một lượng lớn ma túy.
Tại nhà nghỉ Cát An, đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Ninh.
Lực lượng trinh sát công an tp Huế kiểm tra đột xuất phòng 302 của nhà nghỉ.
Tại đây bắt quả tang Đạt có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 20 túi ni lông bên trong có tinh thể rắn màu trắng, khối lượng trên 36 gram.
Hai túi ni lông bên trong chứa 13 viên nén ma túy tổng hợp có khối lượng là 6,4 gram.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Đạt.
Trước đó tại nhà trọ 120 đường Lê Lợi, công an phường Phú Hội, thành phố Huế cũng bắt quả tang Đặng Ngọc Nhân.
Chú huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, có hành vi tàng trữ hơn 1,8 gam ma túy đá và 3 viên nén màu nâu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nhân để tiếp tục điều tra mở rộng.